Thông tin từ Bộ Y tế cho biết, tính của đợt dịch kể từ ngày 27 tháng 4 đến nay.
Việt Nam có 82.380 bệnh nhân đã được công bố khỏi bệnh.
Tính từ 18 h 30 chiều ngày hôm qua đến 6 giờ sáng ngày hôm nay.
Trên hệ thống quốc gia quản lý ca bệnh COVID-19 ghi nhận 4.642 ca mắc mới.
Trong đó 3 ca nhập cảnh và 4.639 ca trong nước.
Riêng tại thành phố Hồ Chí Minh vẫn cao nhất với 2.318 ca, Bình Dương 911 ca.
Tính đến sáng nay, Việt Nam có 241.543 ca mắc COVID-19.
Trong đó có 2.384 ca nhập cảnh và 239 và 239.
Ca nhiễm trong nước. Số ca mắc mới ghi nhận trong nước tính từ ngày 27 tháng 4 đến nay là 237.589 ca.
Không chấp hành khai báo y tế, thậm chí còn đạp vào người cán.
Bộ chốt kiểm soát dịch COVID-19, bị cáo Vũ Nhật Tân, trú tại thành phố Long Khánh, tỉnh Đồng Nai.
Vừa bị Tòa án Nhân dân tp Long Khánh tuyên phạt 14 tháng tù về tội chống người thi hành công vụ.
Theo cáo trạng vào sáng ngày 22 tháng 7, Tân điều khiển xe máy chở bạn khi đến chốt kiểm soát dịch bệnh.
Ở cầu Bình Lộc, phường Bảo Vinh, thành phố Long Khánh.
Lực lượng kiểm soát yêu cầu Tân và bạn dừng lại để kiểm tra và tiến hành khai báo y tế theo quy định.
Nhưng Tân đã tự ý rời khỏi khu vực khai báo y tế, ra lấy xe với ý định tiếp tục di chuyển.
Tổ công tác đã yêu cầu Tân quay trở lại khu vực khai báo y tế để tiến hành xác minh làm rõ lý do.
Thì Tân có thái độ thách thức chống đối, liên tục chửi bới, lăng mạ lực lượng chức năng.
Và còn dùng chân đạp vào vùng đùi của một đồng chí trong tổ công tác nên đã bị khống chế bắt giữ.
Và đưa về trụ sở cơ quan công an.
Qua test nhanh, Tân dương tính với chất ma túy.
Tại tỉnh Bình Định, Chủ tịch Ủy ban nhân dân huyện Hoài Ân đã ký ban hành quyết định tạm đình chỉ công tác 15 ngày.
Kể từ ngày 11 tháng 8 năm 2021 đối với Chủ tịch Ủy ban nhân dân xã Ân Tường Tây là bà Phạm Thị Thu Hà.
Để xem xét làm rõ trách nhiệm người đứng đầu trong chỉ đạo thực hiện các biện pháp.
Về phòng chống dịch bệnh COVID-19 trên địa bàn.
Sự việc này liên quan đến ổ dịch tại thôn Phú Hữu 2, xã Ân Tường Tây, huyện Hoài Ân.
Trong thời gian cách ly tại nhà theo quy định.
Một số thành viên trong gia đình một người dân ở địa phương trên đã đi từ tỉnh Bình Dương.
Về địa phương vào ngày 25 tháng 7 là bệnh nhân số 215843 không chấp hành nghiêm quy định phòng chống dịch.
Đã gặp gỡ tụ tập nhiều người tạo thành ổ dịch lớn khó kiểm soát.
Đến nay đã xác định 26 trường hợp dương tính và 10 trường hợp nghi mắc liên quan đến ổ dịch thôn Phú Hữu 2.
Vi phạm quy định trong công tác phòng chống dịch COVID-19, quán câu lạc bộ Bia Lucky số 69 ngõ Ngô Tất Tố.
Số 69 Ngô Tất Tố, phường Kênh Dương, quận Lê Trân vừa bị lực lượng chức năng thành phố Hải Phòng tiến hành xử lý.
Thời điểm kiểm tra, lực lượng chức năng phát hiện trong quán câu lạc bộ bia Lucky do anh Vũ Quốc Khánh làm chủ.
Có 26 người, bao gồm hai nữ và 24 nam, đang chơi bia trên tầng 2 và tầng 3 của quán.
Trong số đó có 7 người là nhân viên của quán, 19 người còn lại là khách đến chơi bia.
Lực lượng chức năng đã thu giữ 7 hộp giấy, trong đó có chứa 67 hộp nhỏ.
Chứa pod hay còn gọi là thuốc lá điện tử chưa qua sử dụng và 26 xe máy các loại.
Bàn giao người và tăng vật cho công an và Ủy ban nhân dân phường Kênh Dương để xử lý.
Thưa quý vị, vào rạng sáng ngày 11 tháng 8, Công an huyện Văn Bàn, tỉnh Lào Cai phối hợp với trại giam Hồng Ca.
Tỉnh Yên Bái và các đơn vị nghiệp vụ trực thuộc Công an tỉnh Lào Cai đã vây ráp bắt thành công đối tượng Triệu Văn Tài.
Sinh năm 1978, trú tại huyện Văn Bàn, tỉnh Lào Cai. Và đây là đối tượng bị trại giam Hồng Ca, Bộ Công an.
Truy nã theo quyết định truy nã số 01 ngày 3 tháng 4 năm 2021 với tội danh trốn khỏi nơi giam giữ.
Đối tượng Triệu Văn Tài đang chấp hành án phạt 12 năm 3 tháng tù giam về tội trộm cắp tài sản tại trại giam Hồng Ca.
Bộ Công an đặt tại huyện Trấn Yên, tỉnh Yên Bái.
Vào ngày 3 tháng 4 năm 2021, lợi dụng quá trình đi khám bệnh, đối tượng Triệu Văn Tài đã bỏ trốn.
Vào đêm ngày 10 tháng 8, rạng sáng ngày 11 tháng 8, qua công tác nắm tình hình, lực lượng trinh sát xác định.
Triệu Văn Tài đang lẩn trốn tại lán của người dân trên nương, khu vực thôn Thẩm Pha, xã Sơn Thủy, huyện Văn Bàn, tỉnh Lào Cai.
Lực lượng công an đã bí mật vây ráp quanh khu vực lán ngay trong đêm.
Do bị tập kích bất ngờ, Triệu Văn Tài không kịp trở tay, nhanh chóng bị các lực lượng khống chế bắt giữ.
Trong ngày 11 tháng 8, Công an huyện Văn Bàn đã bàn giao đối tượng Triệu Văn Tài cho trại giam Hồng Ca, Bộ Công an để tiếp tục xử lý theo quy định của pháp luật.
Sau một thời gian điều tra xác minh, sáng nay Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về tham nhũng kinh tế và buôn lậu.
Công an tỉnh Thanh Hóa đã tiến hành khởi tố vụ án, khởi tố bị can và áp dụng biện pháp ngăn chặn, cấm đi khỏi nơi cư trú đối với ba đối tượng.
Nguyễn Thị Phương, Chủ tịch Hội đồng Quản trị Công ty Phương Anh, Lê Thị Hồng Linh, Giám đốc Công ty Vận tải Hùng Trang và Đinh Thị Nga.
Kế toán công ty Phương Anh về hành vi mua bán trái phép hóa đơn gây thất thoát tiền thuế của nhà nước gần 100 tỷ đồng.
Trước đó, Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về tham nhũng kinh tế và buôn lậu Công an tỉnh Thanh Hóa đã phát hiện công ty Phương Anh và công ty Hùng Trang.
Có hành vi mua bán trái phép hóa đơn thuế giá trị gia tăng nhưng không có hoạt động kinh doanh thực tế để kê khai báo cáo thuế.
Xuất hóa đơn giá trị gia tăng không có hàng hóa dịch vụ kèm theo với giá dao động từ 5% đến 8% giá trị hàng hóa.
Ghi trong hóa đơn để kiếm lời bất chính. Điển hình từ tháng 1 năm 2018 đến tháng 12 năm 2020.
Hai công ty này đã buôn bán hàng trăm tờ hóa đơn giá trị gia tăng, gây thất thoát tiền thuế cho nhà nước.
Tổng số tiền thể hiện trong hồ sơ lên tới gần 100 tỷ đồng. Hiện vụ việc đang tiếp tục được điều tra mở rộng.
Lợi dụng tình hình dịch bệnh COVID-19 đang diễn biến phức tạp, người mua hàng trên mạng ngày càng tăng.
Một số đối tượng đã làm giả người bán hàng rồi hẹn người mua hàng đến địa.
Điểm vắng vẻ, ít người qua lại để tấn công, cướp tài sản, phản ánh tại tỉnh Thái Bình.
Để có tiền tiêu xài, một nhóm gồm 4 đối tượng cùng chú huyện Đông Hưng, tỉnh Thái Bình đã vào nhóm Facebook.
Mua bán điện thoại cũ Thái Bình tìm kiếm các tài khoản Facebook cá nhân có đăng bài muốn mua điện thoại cũ giá rẻ.
Các đối tượng đã lập một tài khoản Facebook, nhắn tin với người mua hàng là có điện thoại giá rẻ muốn bán.
Hai bên thỏa thuận địa điểm giao dịch tại ngã ba Đống Năm.
Xã Đông Động, huyện Đông Hưng.
Vào khoảng 20 giờ ngày 6 tháng 8, sau khi gặp khách mua hàng để thống nhất giá cả và địa điểm.
Khi đến khu vực thôn Lam Điền, xã Đông Động, huyện Đông Hưng.
Thì các đối tượng đi trên một xe mô tô đã vượt lên từ phía sau, áp sát chặn đầu xe.
Sau đó dùng gậy rút bằng kim loại và gạch tấn công khách mua hàng, rồi lấy một điện thoại di động và 2 triệu năm mươi.
Đồng. Nên là em chỉ vô tình em lên Facebook, em có vào hội nhóm mua bán điện thoại cũ Thái Bình.
Em lướt qua thì em thấy có bài viết của bạn ấy đăng lên là cần tìm mua điện thoại dưới 2 triệu.
Lúc đấy trong đầu em cũng nảy sinh ra là em dùng Facebook của Tùng để em nhắn tin em vào.
Em lừa bạn ấy đến để mua một chiếc điện thoại.
Về cái hình thức mua bán hàng trên mạng hiện nay.
Thứ nhất là nên đọc và tìm hiểu kỹ các trang Zalo, Facebook có địa chỉ cửa hàng rõ ràng.
Có cái khách hàng có độ tương tác cao thì sẽ có độ tin cậy cao hơn.
Thứ hai là nên mua hàng trên mạng với hình thức COD, tức là giao hàng kiểm tra mới giao tiền.
Thứ ba là nếu mà mua hàng trên mạng của cá nhân thì phải tìm hiểu kỹ các thông tin cơ bản của người bán hàng.
Cũng như cái mặt hàng mình định mua.
Và đặc biệt là không nên đi giao dịch mua bán hàng vào buổi tối, rất dễ bị các đối tượng lợi dụng hoạt động.
Thứ tư đó là khi quá trình đi giao dịch mà bị đối tượng dẫn dắt đến các khu vực đoạn đường vắng có biểu hiện nghi vấn.
Phải khẩn trương khéo léo tế nhị thông tin cho người thân hoặc là lực lượng công an nơi gần nhất để được giải quyết.
Thứ tư là người dân nếu phát hiện các đối tượng có biểu hiện nghi vấn về thủ đoạn nêu trên.
Thì kịp thời thông tin cho lực lượng công an để được giải quyết cũng như phòng ngừa các loại tội phạm trên.
Qua vụ án trên, để phòng ngừa hành vi cướp tài sản, mỗi cá nhân cần nâng cao ý thức cảnh giác.
Nhất là đối với những người tiêu dùng mua hàng trên mạng.
Chỉ nên mua hàng ở những trang website uy tín được cấp phép hoạt động cũng như có thông tin liên lạc rõ ràng.
Đặc biệt không nên giao dịch ở những nơi vắng vẻ.
Khi xảy ra vụ việc, cần nhanh chóng thông tin cho cơ quan công an nơi gần nhất để được điều tra làm rõ.
Tại tỉnh Phú Yên, cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Tây Hòa vừa ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Và bắt tạm giam đối tượng Phan Văn Thống, sinh năm 1970, trú tại xã Hòa Đồng, huyện Tây Hòa.
Về hành vi chống người thi hành công vụ.
Vào ngày 9 tháng 8, lực lượng chức năng tiến hành kiểm tra phát hiện tại quán cà phê 3D ở thôn Phú Diễn.
Ngoài xã Hòa Đông do ông Phan Văn Thống và vợ là Lê Thị Mộng Hằng làm chủ.
Đang trưng bày bàn ghế bán trái cây, thịt lợn trong sân quán.
Tổ công tác giải thích hành vi này đã vi phạm chỉ thị 16 và yêu cầu chấm dứt việc buôn bán.
Nhưng vợ ông Thống lại không chấp hành.
Khi tổ công tác đang lập biên bản vi phạm hành chính.
Thì ông Thống đã chửi bới và ngăn cản tổ công tác làm việc.
Các thành viên trong tổ nhiều lần yêu cầu ông Thống mở cửa chấp hành việc lập biên bản.
Nhưng ông Thống vẫn không chấp hành, tiếp tục chửi bới và thách thức tổ công tác.
Ngày 11 tháng 8, đồn biên phòng Tân Thành, Bộ đội biên phòng tỉnh Bình Phước.
Đã bắt giữ 10 đối tượng đi bộ từ Campuchia để nhập cảnh trái phép vào Việt Nam.
Theo đó, sáng cùng ngày, chốt số 1, lực lượng chức năng trong lúc thực hiện nhiệm vụ.
Tại khu vực cột mốc 65 trên 36.
Thuộc ấp Tân Phong, xã Tân Thành, huyện Bù Đốp.
Đã phát hiện bắt giữ 10 công dân gồm 8 người lớn và 2 trẻ em.
Nhập cảnh trái phép từ Campuchia về Việt Nam.
Theo lời khai ban đầu, các công dân nêu trên sang Campuchia để làm thuê.
Do ảnh hưởng của dịch bệnh, không có việc làm, đời sống khó khăn.
Nên các công dân này đã đi bộ từ thủ đô Phnom Penh, Campuchia để về Việt Nam.
Khi đến địa điểm nêu trên thì bị lực lượng chức năng bắt giữ.
Đơn vị đã hoàn tất thủ tục phối hợp với ngành y tế địa phương.
Tiến hành các biện pháp phun xịt khử khuẩn phòng dịch và đưa các trường hợp này đi cách ly y tế theo quy định.
Với vai trò tuyến đầu tham gia phòng chống dịch covid mười chín.
Những ngày qua, lực lượng công an nhân dân đã sát cánh cùng lực lượng y tế.
Và các ngành chức năng trên địa bàn tỉnh Phú Thọ.
Căng mình làm nhiệm vụ tại các điểm chốt.
Với quyết tâm đó chính là đẩy lùi chiến thắng dịch bệnh Covid-19.
Các cán bộ chiến sĩ đã không quản ngại khó khăn, gian khó.
Chấp nhận rủi ro, đêm ngày bám chốt, bám địa bàn.
Nhằm có thể kiểm soát chặt chẽ người và phương tiện đi vào tỉnh Phú Thọ.
Và ngay sau đây sẽ là ghi nhận của truyền hình Công an Nhân dân.
Thời tiết nắng nóng, khói bụi, môi trường làm việc luôn tiềm ẩn nguy cơ cao lây lan dịch bệnh covid mười chín.
Thế nhưng từ nhiều tuần nay, cán bộ chiến sĩ các đơn vị thuộc lực lượng công an tỉnh Phú Thọ.
Vẫn có mặt 24 trên 24 giờ tại 37 chốt kiểm soát dịch bệnh ra vào tỉnh.
Với dụng cụ bảo hộ duy nhất chỉ là khẩu trang y tế thông thường.
Lực lượng công an làm nhiệm vụ tại các chốt kiểm soát đã vượt nắng, thắng mưa.
Luôn sát cánh cùng lực lượng y tế, quân đội và các ngành chức năng.
Trong cuộc chiến chống dịch bệnh COVID-19 xâm nhập vào địa bàn tỉnh Phú Thọ.
Thời tiết nắng nóng, lưu lượng phương tiện đông nhưng mà các lực lượng vẫn đã cố gắng phân luồng giao thông.
Đảm bảo an ninh trật tự và cố gắng hết sức có thể để cho nhân dân thuận tiện về việc khai báo.
Và tránh để gây ùn tắc và đảm bảo an ninh trật tự.
trước diễn biến ngày càng phức tạp của dịch bệnh covid mười chín
Ủy ban nhân dân tỉnh Phú Thọ đã ra quyết định thành lập 21 chốt kiểm soát phòng chống dịch covid mười chín.
Tại các cửa ngõ giao thông ra vào tỉnh, gồm các lực lượng công an, y tế, quân đội, thanh tra giao thông.
Nhằm kiểm soát chặt chẽ người và phương tiện vào địa bàn tỉnh.
Cùng với đó, Ủy ban nhân dân các huyện thành thị trên địa bàn tỉnh Phú Thọ.
Cũng thành lập 16 chốt kiểm soát dịch covid mười chín tại các bến đò, đường mòn, lối mở.
Công an tỉnh đã thành lập 202 tổ tuần tra lưu động.
Mỗi ngày có gần 400 lượt cán bộ chiến sĩ tham gia tuần tra kiểm soát khép kín địa bàn.
Nhằm đảm bảo an ninh trật tự phòng chống dịch covid mười chín.
Lực lượng công an phường đã tăng cường làm nhiệm vụ ở các chốt này thường xuyên là gần như là 24 trên 24 giờ.
Mục tiêu là đảm bảo an ninh trật tự và kiểm soát được lượng người phương tiện.
Vào thành phố Việt Trì. Phân công các đồng chí ra trạm chốt ở bến đò, mình thành lập chốt kiểm soát 24/24 đối với những người công dân khi người ta có cái phiếu xét nghiệm về âm tính thì chúng tôi sẽ cho đi qua cái bến đò này. Còn nếu những người ta chưa có xét nghiệm âm tính, chúng tôi yêu cầu coi như xét nghiệm âm tính tại coi như.
Với tinh thần vì nước quên thân, vì dân phục vụ, mỗi cán bộ chiến sĩ công an là một chiến sĩ tiên phong.
Trên mặt trận tuyến đầu phòng chống dịch covid mười chín.
Cán bộ chiến sĩ lực lượng công an tỉnh Phú Thọ sẽ phát huy những kết quả đã đạt được.
Trong công tác bảo đảm an ninh trật tự và phòng chống dịch bệnh COVID-19, không ngừng nỗ lực khắc phục khó khăn.
Hoàn thành tốt mọi nhiệm vụ được giao, xứng đáng là điểm tựa tinh thần.
Là chỗ dựa vững chắc của nhân dân trong cuộc chiến phòng chống dịch bệnh.
Và để tăng khả năng tiếp nhận điều trị bệnh nhân nặng và nguy kịch.
Bệnh viện hồi sức Covid-19 đã nâng quy mô lên 700 giường và chuẩn bị đạt 1.000 giường.
Tuy nhiên thì hiện tại nguồn nhân lực từ nhân viên y tế đến lao công.
Dọn rác đang thiếu trầm trọng và cần bổ sung gấp trong thời gian tới.
Từ khi đưa vào hoạt động cho đến nay, Bệnh viện Hồi sức Covid 19 đã thu dung và điều trị.
Cho hơn 1.000 bệnh nhân nặng và nguy kịch, trong đó có hàng trăm người khỏi bệnh.
Hoặc chuyển độ nhẹ xuống các tầng thấp hơn để theo dõi điều trị.
Theo dự kiến ban đầu, công suất của bệnh viện hồi sức Covid 19 là 1.000 giường.
Hiện bệnh viện đang điều trị cho gần 600 bệnh nhân với 129.
Trường hợp thở máy, 11 trường hợp lọc máu liên tục và 4 bệnh nhân chạy ECMO.
Dự kiến trong hôm nay 12 tháng 8, bệnh viện sẽ triển khai quy mô 700 giường.
Tuy nhiên hiện nay nguồn nhân lực của bệnh viện đang thiếu trầm trọng.
Từ bác sĩ, điều dưỡng, lao công.
Trước tình hình đó, bệnh viện đã chủ động liên hệ với các trường có đào tạo.
Nguồn nhân lực y tế để huy động sự hỗ trợ, đồng thời Sở Y tế cũng sẽ huy động.
Đội ngũ tình nguyện viên đáp ứng nhu cầu nguồn nhân lực cho bệnh viện hồi sức covid mười chín.
Văn phòng Ủy ban Nhân dân Tp Hcm vừa có văn bản khẩn gửi các đơn vị liên quan.
Về công tác phòng chống dịch Covid-19 tại các cơ sở giáo dục của Sở Lao động Thương binh.
Và xã hội Tp hcm trong việc quản lý và lên phương án điều trị cho các F.
Là người nghiện ma túy tâm thần bại liệt.
Ủy ban nhân dân tp hcm đề nghị phải tăng cường quản lý chặt chẽ.
Không để phát sinh thêm ca nhiễm mới tại các cơ sở cai nghiện ma túy, cơ sở bảo trợ xã hội.
Các trường hợp F là học viên đang cai nghiện ma túy, nếu có triệu chứng bệnh chuyển nặng.
Sẽ chuyển về bệnh viện giã chiến Củ Chi.
Các trường hợp F là người bệnh tâm thần chuyển về Bệnh viện Đa khoa khu vực Thủ Đức.
Hoặc bệnh viện điều trị covid mười chín tp Thủ Đức.
Đối với người bại liệt đang được quản lý tại trung tâm nuôi dưỡng bảo trợ người bại liệt Thanh Lộc.
Ủy ban nhân dân tp hcm giao Sở Y tế thành phố chỉ đạo bệnh viện quận 12 tiếp tục hướng dẫn chuyên môn.
Theo dõi và chăm sóc sức khỏe cho các trường hợp F tại cơ sở.
Mặc dù Bộ Y tế đã chỉ đạo là phải phân tầng đúng theo tình trạng bệnh.
Tuy nhiên thì một số địa phương quá lo lắng nên dồn bệnh nhân lên tầng điều trị thứ ba.
Thực tế này thì đang diễn ra tại thành phố Hồ Chí Minh.
Để đáp ứng việc điều trị ngay từ rất sớm, Bộ Y tế đã chủ động bàn với tp hcm.
Chuẩn bị mọi kịch bản về vật chất hạ tầng nhằm chủ động nhất với tình huống xấu hơn có thể xảy ra.
Tuy nhiên, tình hình chung hiện tại có sự quá tải ở thành phố Hồ Chí Minh và các tỉnh thành phố phía Nam.
Bệnh nhân khu vực tầng 3 điều trị và khu vực hồi sức tích cực đang khá cao.
Dù Bộ Y tế đã chỉ đạo phải phân tầng đúng theo tình trạng bệnh nhân.
Tuy nhiên, hiện một số địa phương có tình trạng quá lo lắng dù sức khỏe bệnh chưa phải điều trị ở tầng ba.
Mà đã chuyển tới gây quá tải.
Hiện nay Bộ Y tế đã thiết lập 141 bệnh viện dã chiến, nhiều trung tâm hồi sức cấp cứu ngay tại thành phố Hồ Chí Minh.
Có 5 trung tâm hồi sức cấp cứu của các bệnh viện loại đặc biệt.
Đặt cơ sở với 10 sinh viên ngành y dược được huy động.
Trong hơn 2 tháng qua, cùng đồng hành với các lực lượng trên địa bàn thành phố Hồ Chí Minh phòng chống dịch Covid-19.
Tổng công ty Tân Cảng Sài Gòn đã cử nhiều lượt người và phương tiện vận chuyển lương thực.
Sẵn sàng vào tâm dịch để chuyển bệnh nhân và nhu yếu phẩm tới các khu cách ly.
Bệnh viện dã chiến và người dân có hoàn cảnh khó khăn.
Nhận được lệnh tại điểm test nhanh có bệnh nhân F cần chuyển gấp đến khu thu dung điều trị.
Tổ cứu thương của Tổng công ty Tân Cảng Sài Gòn đã nhanh chóng có mặt và làm công tác chuẩn bị.
Tiếp nhận bệnh nhân chuyển ngay đến khu thu dung điều trị.
Theo chỉ đạo của ngành y tế tp Thủ Đức, tp Hcm.
Tổ cứu thương và đưa các cái mẫu xét nghiệm, cái mẫu cuối cùng là mẫu PCR.
Thì là tổ cứu thương cũng làm việc.
Rất nhiệt tình và trách nhiệm, các anh đã không ngại.
Ngày đêm, tức là bất cứ lúc nào.
Và đưa mẫu đi thì các anh cũng đưa mẫu lên cũng rất là nhiệt tình.
Gần 2 tháng qua, tổ cứu thương đã chở hàng ngàn chuyến chuyển bệnh nhân Covid 19.
Có ngày cao điểm, tổ đón trả 40 bệnh nhân.
Thời gian tham gia nhiệm vụ chở bệnh nhân covid mười chín.
Thì cũng là thời gian các anh thuộc tổ cứu thương chưa về thăm gia đình.
Để đảm bảo an toàn, tất cả các phương tiện đều được khử khuẩn trước và sau khi làm nhiệm vụ. Tài xế được tiêm.
Vaccine và trang bị đồ bảo hộ theo quy định.
Từ sáng giờ tôi chở chuyến này là chuyến thứ ba.
Chở các F0 ra chỗ khu thu dung để tách ra khỏi cộng đồng.
Trong ngày hôm nay có thể còn nhiều chuyến nữa.
Nhưng mà tôi quyết tâm sẽ hoàn thành tốt mọi nhiệm vụ.
Cùng với các chuyến xe của tổ cứu thương.
Các tổ vận chuyển nhu yếu phẩm thiết yếu cũng hàng ngày quên thời gian.
Kiên cường đi vào tâm dịch.
Đã có hàng trăm bệnh nhân và hàng ngàn tấn hàng hóa nhu yếu phẩm.
Được các xe vận chuyển đến người dân nơi tâm dịch tp hcm.
Tất cả đều với mong muốn góp sức vào cuộc chiến phòng chống dịch.
Mang lại cuộc sống yên bình cho nhân dân.
Họ xứng đáng là những người hùng thầm lặng trong cuộc chiến đẩy lùi đại dịch Covid.
Sau gần 2 tháng phát động chiến dịch mạng xã hội.
Năng lượng tích cực cho thành phố yêu thương.
Nhận về số lượng hashtag và bình luận ấn tượng.
Từ động lực đó thì Hội Liên hiệp Thanh niên Việt Nam Tp Hcm.
Cùng nhiều đơn vị nghệ sĩ có sức ảnh hưởng phát triển thêm những chương trình.
Kết nối, chia sẻ, vận động.
Thêm nguồn lực để chia lửa cho thành phố trong công tác hậu cần.
Năng lượng tích cực cho thành phố yêu thương.
Khởi động dưới hình thức một chiến dịch chia sẻ hình ảnh câu chuyện truyền cảm hứng trên mạng xã hội.
Với sự tham gia đông đảo của cộng đồng.
Trong đó có không ít người của công chúng.
Ban tổ chức đã xây dựng format trực tuyến mang tên Thành phố 18 giờ.
Thông tin từ nơi tuyến đầu trong khuôn khổ thành phố 18.
giờ, giúp kết nối khán giả với các lực lượng kiểm soát dịch, các tình nguyện viên.
Đồng thời khách mời là y bác sĩ sẽ chia sẻ thông tin sức khỏe cho người dân.
Bên cạnh đó, những nghệ sĩ sẽ góp giọng hát diễn xuất thông qua các tiết mục sân khấu.
Rất là tội nghiệp cho những tình nguyện viên, rồi bác sĩ, y tá. Là.
Có mấy tháng không về nhà và có những tình nguyện viên là trốn gia đình đi.
Trong lúc này thì mình hát lúc này mà để mà có thể là làm một liều thuốc bổ cho mọi người.
Một cái liều thuốc dù rất là nhỏ thôi.
Lực lượng nghệ sĩ tình nguyện trong công tác hậu cần.
Đã tạo được kết nối mạnh mẽ.
Những sân khấu dã chiến tại 24 bệnh viện, cơ sở thu dung điều trị khắp thành phố Hồ Chí Minh.
Đang được văn nghệ sĩ đăng ký trình diễn.
Bằng nguồn lực của mình và vận động thêm.
Mỗi buổi biểu diễn sẽ đóng góp một phần nhu yếu phẩm kinh phí.
Cho công tác chống dịch của thành phố.
Hưng thật sự rất xúc động và hãnh diện, hãnh diện lắm luôn á. Hãnh diện vì mình được tin tưởng, được.

để làm vui lòng bà con phụ nữ đàn dân
Dây cót lên tinh thần.
chúc mọi người các y bác sĩ các tình nguyện viên các bệnh nhân

mình thấy việc này lên tinh thần rất rõ
còn nhờ có họ như vậy mình mới được yên như thế này
Nghệ sĩ khác.

tiến phát cái tinh thần cái sự thanh lượng của mọi người
Và khán giả rất.
kết quả đó là đương nhiên vì đó là một cái làm thêm tinh thần nữa

phải hiểu cập hiểu người ra đường

Đâu thì cái quà đó là đương nhiên, vì đó là một cái gọi là thêm tinh thần nữa và cũng mong là người ở trong nhà cũng phải hiểu hiểu.
Về chương trình Thành phố 18 giờ.
Đội ngũ sản xuất lên kế hoạch phát trực tuyến trên 10 fanpage.
Mỗi tuần ba số vào 18 h tối thứ ba, thứ năm và thứ bảy.
Một nội dung đáng chú ý cho người dân là tổng đài 10.
Để khán giả có thể cung cấp thông tin những hoàn cảnh khó khăn.
Ban tổ chức sẽ xác minh liên hệ với nguồn lực gần nhất.
Để giúp đỡ cùng nhau vững tâm vượt qua làn sóng dịch bệnh thứ tư tại thành phố.
Thưa quý vị, để không bị đứt gãy cung cấp hàng hóa thiết yếu.
Sở Giao thông Vận tải vẫn tiếp tục cấp mã cho người giao hàng hoạt động.
Nếu đủ các điều kiện theo quy định.
Sở Giao thông Vận tải Hà Nội cho biết.
Tính đến nay, đơn vị này đã cấp gần 20.000 mã tin nhắn xác nhận.
Cho nhân viên giao hàng bằng xe mô tô và xe hai bánh hoạt động.
Đây là danh sách nhân viên của các đơn vị doanh nghiệp.
Theo tổng hợp của Sở Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn Hà Nội.
Phục vụ cung ứng rau củ quả.
Sở Thông tin và Truyền thông Hà Nội phục vụ giao nhận bưu chính.
Và Bưu gửi, Sở Thông thương Hà Nội phục vụ chuỗi bán lẻ.
Đề nghị Sở Giao thông Vận tải Hà Nội cấp mã.
Bộ Giao thông Vận tải cũng vừa yêu cầu Tổng cục, các cục chuyên ngành.
Phải triển khai nhiều giải pháp phòng chống dịch covid mười chín.
Trong đó phải công bố số điện thoại đường dây nóng để gỡ khó.
Ngay các vướng mắc về vận tải hàng hóa cho doanh nghiệp.
Bộ Giao thông Vận tải yêu cầu các đơn vị nêu trên.
Phối hợp với các cơ quan đơn vị của các bộ, Bộ Y tế, Công an, Công thương.
Nông nghiệp và Phát triển nông thôn chủ động tổ chức quản lý hoạt động.
Vận tải hàng hóa đảm bảo thông suốt, đồng thời tuân thủ nghiêm.
Các biện pháp phòng chống dịch covid mười chín.
Bộ Giao thông Vận tải cũng yêu cầu Cục Y tế Giao thông Vận tải.
Phối hợp với cơ quan của Bộ Y tế.
Ưu tiên tiêm vaccine phòng covid mười chín cho đối tượng lao động trong lĩnh vực vận tải.
Ngày 11 tháng 8, Bộ Giao thông Vận tải đã ban hành văn bản.
Số về việc hỗ trợ đưa người có vé máy bay đi nước ngoài.
Đến cảng hàng không quốc tế để thực hiện chuyến bay.
Bộ Giao thông Vận tải đề nghị Ủy ban nhân dân các tỉnh, thành phố.
Trực thuộc Trung ương chỉ đạo các chốt kiểm soát người ra vào địa phận.
Của địa phương tạo điều kiện thuận lợi cho người có vé máy bay đi nước ngoài.
Được đến sân bay để thực hiện chuyến bay khi đáp ứng đủ các yêu cầu quy định.
Đồng thời tạo điều kiện cho người điều khiển phương tiện, lái xe ô tô.
Người có vé máy bay đi nước ngoài được đến cảng hàng không quốc tế.
Và quay trở lại nơi xuất phát khi đáp ứng đủ các yêu cầu.
Đồng thời yêu cầu người có vé máy bay đi nước ngoài.
Cần tuyệt đối tuân thủ quy định về phòng chống dịch.
Thưa quý vị, không chỉ trên tuyến đường bộ.
Thời điểm này thì trên các tuyến thủy nội địa, thủy đoàn 1.
Cục Cảnh sát Giao thông và Cảnh sát đường thủy, công an các địa phương.
Đang siết chặt việc lưu thông của các phương tiện thủy.
Tăng cường tuyên truyền để nhân dân thực hiện các quy định về phòng chống dịch covid mười chín.
Đồng thời vẫn duy trì công tác tuần tra kiểm soát.
Xử lý vi phạm về an toàn giao thông đường thủy trong mùa mưa bão.
Ngay sau đây sẽ là ghi nhận của phóng viên truyền hình Công an Nhân dân.
Một buổi tuần tra trên tuyến sông Hồng của Thủy đoàn 1, Cục Cảnh sát Giao thông.
Một trường hợp cụ thể khi chưa hiểu về quy định mức chở vận tải trên tuyến thủy nội địa.
Đã được lực lượng cảnh sát đường thủy giải đáp như thế này.
Bây giờ chúng em đi đường thủy thì chúng em cũng không biết là chúng em mức tải, mức chở trọng tải chúng em như nào thì chúng em sợ quá vạch đăng kiểm như nào thì anh có thể giải thích cho chúng em biết để chúng em. Vâng. Rồi.

rồi câu hỏi chị tôi trả lời luôn này

Đối với phương tiện mà trên 1.000 tấn.
Hoặc là dưới 1.000 tấn và dưới 500.
Nó có 3 mức dành cho thuyền trưởng.
Hạng nhì, hạng ba thì nó có mức phạt đã được quy định.
Và đối với việc chở quá vạch dấu mớn nước an toàn.
Thì chúng tôi quy định ở cái phương tiện của anh chị ấy.
Nó có cái vạch dấu mớn nước kẻ ở phía sườn của hai bên phương tiện.
Khi được các anh ấy phổ biến và các anh ấy chỉ dẫn cho như thế.
Thì chúng mình cũng phải rút kinh nghiệm là làm theo cái sự chỉ dẫn của các anh.
Cho đi cho an toàn.
Mỗi buổi tuần tra, lực lượng cảnh sát đường thủy cũng tăng cường.
Lồng ghép tuyên truyền về phòng chống dịch.
Thời điểm này, các bến đò ngang sông nối giữa Hưng Yên và Hà Nội.
Đều được Thủy đoàn 1, Cục Cảnh sát Giao thông.
Phối hợp với cảnh sát đường thủy công an tỉnh Hưng Yên.
Tổ chức cho các chủ bến đò ký cam kết tạm dừng chở khách.
Đảm bảo an toàn phòng dịch.
Họ đã tuyên truyền là lúc đầu thì dịch chưa căng thẳng ấy.
Bên Hà Nội vẫn được phép đi lại thì luôn thực hiện 5K.
Xong rồi từ cái lúc Hà Nội ra chỉ thị 16 ấy.
Không được hoạt động vì cái bến cập bến của mình là Hà Nội.
Thì bên địa phương là cấm luôn, không được hoạt động nữa luôn ạ.
Trong mùa dịch thì thực hiện cái chỉ đạo của lãnh đạo cục.
Thì thủy đoàn 1 có một tổ công tác thực hiện trên tuyến sông Hồng.
Việc thứ nhất là chúng tôi tăng cường công tác tuyên truyền.
về phòng chống dịch covid mười chín
Thứ nhất là đối với các phương tiện vào vùng dịch.
Như địa bàn Hà Nội là không được lên bờ.
Thực hiện đúng chế độ 5K và tuyệt đối là không được vận chuyển người.
Từ vùng dịch ra các địa phương khác.
Không chỉ trên tuyến đường bộ mà trên tuyến đường thủy.
Lực lượng chức năng quyết tâm không để xảy ra những tình huống.
Bị động bất ngờ về công tác đảm bảo an toàn giao thông.
Nhất là vào thời điểm mùa mưa lũ như hiện nay.
Phối hợp với các lực lượng chức năng trong công tác đấu tranh.
Phòng chống các loại tội phạm trên đường thủy.
Bên cạnh đó cũng đẩy mạnh hoạt động tuyên truyền.
Chống dịch có hiệu quả.